Hơn 22 năm, bản Pà Kỉm, xã biên giới Hạnh Dịch, huyện Quế Phong không có gia đình sinh con thứ ba.
Việc thực hiện kế hoạch hóa gia đình đã góp phần giúp cho đời sống nhân dân ngày càng tiến bộ.
Con em trong bản được chăm lo chú đáo. Đây là thành quả của một quá trình nỗ lực phối hợp chặt chẽ.
Giữa đồn biên phòng Hạnh Dịch, Bộ đội biên phòng Nghệ An với các cấp chính quyền và với hội phụ nữ địa phương.
Bản Pà Kỉm có 40 hộ gia đình với độ tuổi trung bình còn khá trẻ.
Trong đó có đến 50% cặp vợ chồng đang ở độ tuổi sinh nở từ 20 đến 22 tuổi.
Là một trong những gia đình có hai con là gái, nhưng vợ chồng chị Vi Thị Tâm quyết định không sinh thêm con.
Để dành thời gian chăm sóc hai con được tốt hơn.
Gia đình sinh ít con thấy đỡ vất vả hơn sinh nhiều con.
Việc học hành của các con cũng được chăm sóc tốt hơn.
Ký ước siêu thôn ban.
Công tác phối kết hợp giữa cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng với lại các ban ngành trên địa bàn.
Xã là phối kết hợp một cách nhịp nhàng nên là tuyên truyền các vấn đề.
Các luật về không sinh con thứ ba thực hiện trên địa bàn xã là có một cách hiệu quả.
Thôn bản Pà Kìm là đã được công nhận và ghi nhận là 20 năm không có trường hợp vi phạm sinh con thứ ba trở lên.
Cùng với tuyên truyền, vận động trực tiếp từng chị em hội viên phụ nữ xã.
Các cán bộ đồn biên phòng Hạnh Dịch, Bộ đội biên phòng Nghệ An.
Còn đến các bản vận động từng hộ gia đình thực hiện kế hoạch hóa gia đình không sinh con thứ ba.
Thôn bản cũng đã ra cái hương ước, quy ước nếu xảy ra vi phạm kế hoạch hóa gia đình.
Là các chế độ chính sách của nhà nước như cái hộ nghèo hoặc là các chế độ ưu tiên là mình vận động hộ là.
Không phải dọa mà mình vận động họ là nếu mà vi phạm là các chế độ chính sách là họ không hỗ trợ nữa thì họ là không dám có sinh con thứ ba.
Từ việc đồng thuận, ký cam kết thực hiện kế hoạch hóa gia đình của các cặp vợ chồng, hơn 21 năm qua tại bản Pà Kỉm không có trường hợp nào sinh con thứ ba.
Các bản tiêu biểu khác như bản Hùa Mương, bản Na Sai cũng noi theo bản Pà Kìm, thực hiện tốt công tác kế hoạch hóa gia đình. Để thực hiện cái chính sách dân số ở cái bản Pà Kìm này đó thì mà bên đồn là phối hợp với ban quản lý bản tổ chức các cái buổi sinh hoạt qua cái lồng ghép đó để tuyên truyền cái chính sách.